Ngày 9 tháng 3 tại Trung tâm huấn luyện dự bị động viên Đồng Nghệ thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố Đà Nẵng.
Chính quyền thành phố Đà Nẵng đã tổ chức đánh giá kết quả công tác cách ly tập trung.
Và cho phép 57 công dân đủ điều kiện hoàn thành cách ly tập trung chống dịch COVID-19 về lại quê nhà.
Đây là 57 du học sinh Việt Nam trở về từ vùng dịch của Hàn Quốc.
Sau thời gian cách ly tập trung 14 ngày, đến nay tình hình sức khỏe của 57 du học sinh đều ổn định.
Không có các dấu hiệu nghi nhiễm dịch bệnh covid mười chín.
Trong sáng ngày chín tháng 3, các trường hợp đã được ra soát lại sức khỏe, thân nhiệt.
Và đủ điều kiện hoàn thành quá trình cách ly tập trung.
Đến 13 giờ chiều cùng ngày, các công dân được đơn vị hỗ trợ vật chất và phương tiện.
Đưa đến sân bay, nhà ga, bến xe để trở về địa phương.
Hiện khu cách ly tập trung Đồng Nghệ vẫn còn gần 220 công dân khác đang được cách ly.
Bộ Chỉ huy quân sự thành phố Đà Nẵng tiếp tục triển khai các phương án quản lý sức khỏe.
Đồng thời chuẩn bị đầy đủ cơ sở vật chất, nhu yếu phẩm, bảo đảm đời sống cho các trường hợp cách ly.